Chiều nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm Lâm nghiệp Việt Nam 75 năm hình thành và phát triển.
Dự lễ kỷ niệm có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Nghệ An.
Trên chặng đường 75 năm hình thành và phát triển, từ năm 1945 đến năm 2020, ngành lâm nghiệp đang khẳng định vị thế là một ngành kinh tế vì môi trường dân sinh, góp phần phát triển bền vững đất nước về kinh tế xã hội và an ninh quốc phòng.
Tuy nhiên, bên cạnh thành tựu đạt được, chúng ta thấy rằng ngành lâm nghiệp cũng còn có những tồn tại thách thức như tỷ lệ che phủ rừng tăng nhưng chất lượng rừng chưa cao, kể cả rừng tự nhiên và rừng trồng.
Vẫn còn những điểm nóng về phá rừng, vận chuyển.
Tàng trữ lâm sản trái phép và chống người thi hành công vụ. Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp số phát triển mạnh mẽ, trước yêu cầu thích ứng với biến đổi khí hậu và phát triển kinh tế gắn với bảo vệ môi trường, nhiệm vụ của ngành lâm nghiệp rất nặng nề.
Do vậy, toàn thể cán bộ công chức, viên chức, người lao động của ngành lâm nghiệp Việt Nam tiếp tục phát huy những thành tựu đạt được, đoàn kết chung sức đồng lòng, đổi mới sáng tạo, thực hiện khát vọng chung của lâm nghiệp Việt Nam hiện đại và sáng tạo, Đồng chí Nguyễn Kim Giang, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân phát triển hài hòa và bền vững cả về kinh tế, xã hội, môi trường.
Có vị thế quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.